Là thành quả cho sự nỗ lực của chính quyền địa phương, tạo được sự đồng thuận trong xã hội, phát huy vai trò trách nhiệm của người dân tham gia xây dựng và thực hiện dự án hỗ trợ phát triển sản xuất, tăng thu nhập kinh tế hộ gia đình, thoát nghèo bền vững của thành phố Cần Thơ trong giai đoạn
Để thực hiện công tác giảm nghèo thật sự bền vững, ngoài sự vào cuộc, sự hỗ trợ của các cấp các ngành, thì việc.
Đòi hỏi phát huy vai trò trách nhiệm của người dân trong công việc thực hiện chính sách giảm nghèo là hết sức quan trọng.
Đòi hỏi người dân, nhất là những người thuộc hộ nghèo, phải có cái ý chí vươn lên để từ đó kết hợp với sự hỗ trợ của nhà nước và sự giúp đỡ của cộng đồng để biến những cái cơ hội trở thành.
Những kết quả giảm nghèo cụ thể của từng hộ gia đình.

Ấp 7 xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ là một trong những gương điển hình vượt khó vươn lên làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Hưởng lợi từ dự án hỗ trợ đối tượng về nhà ở theo quyết định số 167/2008 đã tạo nguồn động lực để vợ chồng ông Nguyên mạnh dạn vay vốn từ ngân hàng chính sách, cải tạo vườn tạp, đầu tư trồng giống mít Thái mang lại hiệu quả kinh tế cao.

Thiệu việc làm. Thông qua những hoạt động thiết thực trên, các cấp hội phụ nữ huyện Phong Điền đã giúp cho hàng trăm phụ nữ nghèo vươn lên ổn định cuộc sống với thu nhập từ 2.500.000 đến 4 triệu đồng một tháng.

Đan giỏ nhựa để cung ứng hàng cho dịp Tết.
Câu lạc bộ đan giỏ nhựa gồm có 35 thành viên.
Đa số chị em có độ tuổi từ 25 đến 50, có thời gian nhàn rỗi.
Sản phẩm làm ra đáp ứng nhu cầu trong huyện.
Mang lại thu nhập bình quân mỗi tháng từ 1.500.000 đồng.
Đến 3 triệu 500 ngàn đồng.
Lúc trước cô chưa có đan thì nói chung là nhiều khi cô kiếm 5-3 ngàn.
Ngày cô đâu có đâu.
Mà giờ cô biết đan rồi ha, là một ngày có thể là cô được 50-70 ngàn cũng có nữa.
Có khi cả trăm ngàn nữa, cô đương nhiều á.
Nhờ vậy mà trong cuộc sống cô cũng đỡ.
Từ ngày đương võ tới giờ là cô thấy cô cũng thoải mái gia đình của cô.
Bên cạnh mô hình đan giỏ nhựa để có thêm thu nhập.
Chị em phụ nữ huyện Phong Điền còn phát triển mô hình trồng xoài Đài Loan.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, lợi nhuận đạt từ 30 triệu đồng.
Đến 40 triệu đồng một vụ một công.
Hiện mô hình có trên 20 thành viên và mỗi tháng sẽ có một ngày.
Để họp bàn kế hoạch hoạt động.
Và đây là thời gian để các thành viên chia sẻ kinh nghiệm giúp nhau làm kinh tế.
Kể từ khi thành lập đến nay, đời sống ngày càng được cải thiện.
Khiến chị em rất phấn khởi.
Đặc biệt hàng tháng, mỗi thành viên đóng góp 50.000 đồng vào quỹ.
Để hỗ trợ chị em thiếu vốn sản xuất, cứ thế xoay vòng trong câu lạc bộ.
Việc làm ấy không chỉ giúp đỡ về mặt kinh tế.
Mà còn mang lại sự gắn kết tình nghĩa xóm làng.
Còn tại huyện Cờ Đỏ, địa phương đã thực hiện linh hoạt các giải pháp hỗ trợ hộ nghèo.
Đối với hộ không đất sản xuất, chính quyền đoàn thể địa phương vận động học nghề, giới thiệu việc làm.
Với hộ có đất tư liệu sản xuất, chăm chỉ làm ăn nhưng gia cảnh khó khăn.
Được hỗ trợ vốn sản xuất hay đầu tư cây con giống kết hợp tập huấn kỹ thuật.
Giới thiệu vay vốn ưu đải, vận động người dân tham gia hợp tác xã, tổ hợp tác.
Và liên kết bao tiêu nông phẩm.
Em ở đây thì nhà thì cũng nghèo, không có ruộng, rồi cũng mần thuê mần mướn.
Nhờ nhà nước giúp đỡ cho vay vốn, rồi chăn nuôi bò, rồi mình rảnh rỗi đi cắt cỏ cho bò.
Nhờ tập huấn bên xã đó thì có hiểu biết thêm về chăn nuôi.
Té ra cái vốn đó thì em cũng xoay sở nuôi vịt, thì em nuôi cá, năm nào cũng có nuôi cá hết.
Vốn nhà nước hỗ trợ thì cũng tích lũy ra cũng mần ăn cũng.
Vươn lên cho thoát nghèo. Thì cuộc sống bây giờ thì nó đỡ hơn trước.
Theo đó, từ nguồn kinh phí đề án đào tạo nghề, chính quyền huyện Cờ Đỏ đã khuyến khích các doanh nghiệp.
Mở các lớp nghề hay cơ sở giáo dục nghề nghiệp mở tại doanh nghiệp.
Thí điểm mô hình doanh nghiệp tổ chức dạy nghề và nhận người nghèo, người khuyết tật vào làm việc.
Cụ thể thì trong cái nhiệm kỳ vừa qua đó thì chúng tôi cũng là tham mưu để mà mở là trên 70.
Lớp nghề phi nông nghiệp cũng như là nông nghiệp cho cái lao động nông thôn. Như vậy thì góp phần tạo.
Việc làm cho trên đó là 2.600 lao động. Như vậy thì qua cái khảo sát của hàng năm đó thì cái kết.
Quả mà có việc làm sau đào tạo thì cũng chiếm trên cái tỷ lệ là từ 75 đến 78%. Và qua đó như.
Vậy thì từng bước thì cũng được có cái sự là quan tâm, có cái sự ý thức của cái người lao động để.
Họ tìm kiếm cái việc làm phù hợp với cái nghề của mình. Cụ thể thì như những cái nghề như là đan.
Dây nhựa, rồi nghề thợ nề, rồi nghề sửa chữa máy nổ. Cái lao động mà họ học xong nghề thì họ có được.
Cái tiếp cận cái việc làm để mà góp phần tăng cái thu nhập cho cuộc sống. Thông qua công tác tuyên.
Truyền đó thì nhận thức của các cấp ủy, rồi cán bộ đảng viên, rồi các tầng lớp nhân dân thì được nâng lên rõ nét.
Đặc biệt là người dân là ý thức rõ hơn cái tầm quan trọng rồi cái mục đích, yêu cầu cũng như ý nghĩa.
Của việc thực hiện chương trình mục tiêu giảm nghèo, từ đó người dân cũng đã tận dụng cái cơ hội để.
Được là hỗ trợ để mà tập trung phát triển kinh tế, rồi ý thức vươn lên thoát nghèo cũng được là nâng.
Lên. Đến nay thì trong toàn huyện thì cũng đã xây dựng được là trên là 1.280 mô hình là làm ăn hiệu quả.
Cũng đã được nhân rộng và đến cuối năm 2020 đó thì huyện giảm là 141 hộ nghèo, là chiếm là.
Từ những kết quả trên, với hành động thiết thực đưa các nghị quyết vào cuộc sống thực tiễn, đã phần.
Nào lan tỏa được hiệu quả chương trình giảm nghèo bền vững của Trung ương trên địa bàn huyện Cờ Đỏ.
Góp phần hoàn thành mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Để mà thực hiện tốt công tác giảm nghèo hơn nữa đó thì thành phố cũng sẽ tập trung chỉ đạo và nâng cao.
Trách nhiệm vai trò của người dân trong việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo. Thông.
Qua việc là tạo cơ hội cho người dân tham gia những cái hoạt động về hỗ trợ dạy nghề, tư vấn giới thiệu việc làm.
Tập huấn, chuyển giao các khoa học kỹ thuật, nhân rộng các mô hình giảm nghèo có hiệu quả trong.
Thời gian qua để tiến tới xây dựng các mô hình giảm nghèo mới phù hợp hơn với điều kiện và trong đó.
Sự hỗ trợ của nhà nước thông qua việc vay vốn tín dụng ưu đãi để hỗ trợ người dân sản xuất kinh.
Doanh, nâng cao thu nhập của mình.
Qua thống kê từ các địa phương trên địa bàn thành phố Cần Thơ, hiện nhiều dự án mô hình giảm nghèo thuộc chương trình.
Mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững như chương trình 30A, 134, 135 được triển khai nhân rộng và đạt kết quả cao.
Từ đó tạo chuyển biến mạnh mẽ về ý chí, sự nỗ lực vươn lên của người nghèo, tạo điều kiện để người nghèo làm ăn.
Ổn định cuộc sống, nâng cao thu nhập.
Có thể thấy từ hiệu quả các mô hình trên đã đánh dấu cho bước thành công đáng kể trong kế hoạch giảm nghèo bền vững.
Góp phần nâng cao đời sống cho người dân và khai thác hiệu quả nguồn lực nội tại của địa phương trong phát triển kinh tế xã hội.